Chiều nay ngày 15 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức lễ ký nghị quyết liên tịch quy định chi tiết các hình thức giám sát và phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tham dự lễ ký có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng nhiều lãnh đạo Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt.
Thời gian qua, hoạt động giám sát, phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã được triển khai chủ động, tích cực, đồng bộ, từng bước mang lại hiệu quả rõ rệt.
Qua giám sát phản biện xã hội, trên cơ sở nắm bắt được những yêu cầu của xã hội.
Những bức xúc và những vấn đề mà đông đảo nhân dân quan tâm.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã có nhiều kiến nghị.
Đề xuất quan trọng đối với các cơ quan Đảng, Nhà nước và các cơ quan chức năng các cấp.
Trong việc hoàn thiện chính sách, pháp luật và tổ chức thực hiện.
Tại các kỳ họp Quốc hội, báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri gửi đến lãnh đạo Đảng, Nhà nước đều là những vấn đề bức xúc.
Đối với đại đa số các tầng lớp nhân dân, đòi hỏi nhà nước phải sớm xem xét giải quyết.
Việc tiếp tục hoàn thiện cơ chế, trong đó có việc quy định chi tiết về các hình thức giám sát.
Phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ở nghị quyết liên tịch này.
Được kỳ vọng sẽ góp phần tháo gỡ về cơ chế.
Nâng cao chất lượng công tác giám sát phản biện xã hội trong thời gian tới.